Với quyết tâm của cả hệ thống chính trị, nỗ lực phấn đấu chung sức đồng lòng của các tầng lớp nhân dân.
Cũng như sự đồng hành hỗ trợ của các sở ban ngành ở Hà Tĩnh.
Huyện Nghi Xuân đã và đang từng bước hiện thực hóa các mục tiêu đã đề ra.
Mà cốt lõi là nâng cao đời sống vật chất và tinh thần cho người dân.